Tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ phát động cuộc thi.
Ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo thanh niên nông thôn lần thứ nhất và diễn đàn khởi nghiệp nông nghiệp công nghệ cao.
Diễn đàn tập trung trao đổi về kinh nghiệm khởi nghiệp của các doanh nhân thành đạt trong lĩnh vực nông nghiệp.
Các cơ hội, thách thức trong khởi nghiệp nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Giới thiệu các mô hình sản xuất nông nghiệp công nghệ cao hiệu quả.
Chia sẻ cơ hội tiếp cận nguồn vốn, khoa học, kỹ thuật trong khởi nghiệp, những chính sách ưu đãi cho thanh niên khởi nghiệp.
Cuộc thi nhằm cổ vũ, khuyến khích xây dựng tinh thần khởi nghiệp, lập nghiệp, tham gia kinh tế của thanh niên nông thôn.
Hỗ trợ thanh niên trong lĩnh vực nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Cuộc thi được phát động vào tháng 3, diễn ra trong 6 tháng và trải qua 3 vòng thi.
Vòng chung kết và trao giải thưởng diễn ra vào tháng 9 năm 2018 với mức hỗ trợ các ý tưởng.
Đề án đạt giải trị giá 3 tỷ đồng cùng các cơ hội tiếp cận với các doanh nghiệp, các nhà đầu tư thiên thần trong lĩnh vực nông nghiệp.